khắp nơi trên thế giới rất nhiều các chương trình và lễ hội đã được tổ chức
để chờ đón khoảnh khắc thiên liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới

đáng chú ý trên cả nước diễn ra trong hai mươi bốn giờ qua